Còn liên quan tới vụ cháy 5 tàu cá tại cảng Lạch Quen, Nghệ An cách đây 2 ngày.
Ông Nguyễn Xuân Dinh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An cho biết.
Bước đầu xác định nguyên nhân vụ hỏa hoạn xuất phát từ sự cố chập điện tại tàu cá mang số hiệu NA 99699 TS gây cháy.
Sau đó lửa cháy lan sang nhiều tàu cá khác.
Vào khoảng 8 giờ tối ngày 28 tháng 7, tàu NA 99699 TS do ông Bùi Xuân Xin.
Trú tại xã Quỳnh Long, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An làm chủ, đang neo đậu tại cảng cá Lạch Quen.
Bất ngờ bốc cháy dữ dội. Ngay lập tức người dân địa phương cùng với lực lượng chức năng tại chỗ.
Đã nỗ lực dập lửa, đưa các tàu cá khác đến nơi an toàn.
Tuy nhiên, thời điểm xảy ra cháy, các tàu neo đậu với mật độ dày đặc lại gặp gió to.
Khiến ngọn lửa lan nhanh sang các tàu bên cạnh. Hậu quả là 5 chiếc tàu cá bị thiêu rụi.
Không thể sửa chữa được, ước tính thiệt hại trên 45 tỷ đồng và nhiều chiếc khác bị hư hại nhẹ.
Bước đầu, Ủy ban nhân dân huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An đã hỗ trợ mỗi tàu bị cháy số tiền 20 triệu đồng.